Trước diễn biến phức tạp của thời tiết và để ứng biến kịp thời với cơn bão số 5.
Bộ Y tế vừa ra công điện gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố từ Bắc Bộ và ven biển Quảng Ninh đến Quảng Nam.
Các đơn vị trực thuộc Bộ, khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ về việc chỉ đạo triển khai công tác y tế.
Bộ Y tế yêu cầu Sở Y tế các tỉnh, thành phố chủ động sẵn sàng với nhân lực, vật tư, cơ số thuốc.
Hóa chất phòng chống lụt bão, tổ chức trực ban trực cấp cứu, sẵn sàng cấp cứu cho nạn nhân ảnh hưởng của mưa lũ bão gây ra.
Các đội cấp cứu cơ động bảo đảm trong trạng thái sẵn sàng ứng cứu cho tuyến dưới khi có lệnh.
Cơ sở y tế các tỉnh cần khẩn trương triển khai các phương án bảo vệ hoặc di rời các cơ sở y tế.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho bệnh nhân, cán bộ cũng như trang thiết bị y tế.
Tại các vùng có nguy cơ bị ảnh hưởng do mưa lũ, lên kế hoạch chủ động sơ tán cơ sở y tế ở những vùng thấp trũng.
Vùng có nguy cơ lũ quét, lũ ống và sạt lở đất.